Thưa quý vị, với hành vi giết người, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long cho biết đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Văn Hòa, sinh năm 1992, trú tại huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra, ngày 19 tháng 11, trên đường về nhà trọ ở xã Quới An, huyện Vũng Liêm, phát hiện thanh niên sinh năm 1983 chạy xe cùng chiều đã từng xảy ra mâu thuẫn trong việc làm ăn trước đó với mình.
Hòa đã ép xe dùng dao thủ sẵn đâm nạn nhân nhiều nhát vào bụng khiến nạn nhân phải đi cấp cứu tại bệnh viện.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối với ba đối tượng là Lê Hồng Khanh, Lê Hạ và Trương Ngọc Đức, nguyên là cán bộ của công ty và trung tâm thiết kế tư vấn thuộc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Thừa Thiên Huế về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo điều tra, Ban Quản lý rừng phòng hộ Hương Thủy.
Đã hợp đồng với công ty Lâm Phát và Trung tâm Quy hoạch và Thiết kế Nông lâm nghiệp để thiết kế thẩm định phương án khai thác, tận thu 157,87 ha gỗ rừng thông bị thiệt hại do cháy năm 2000.
Tuy nhiên, các đối tượng đã thiếu trách nhiệm thẩm định khai thác, bán ra hơn 22 tỷ đồng, trong khi tổng doanh thu theo phương án được phê duyệt là 6,3 tỷ đồng, gây thiệt hại cho nhà nước với số tiền hơn 5,6 tỷ đồng.

Ngăn chặn việc buôn bán sản phẩm bánh kẹo không rõ nguồn gốc trên địa bàn, từ ngày 1 tháng 9 đến ngày 26 tháng 9 năm 2022, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Lào Cai liên tiếp phát hiện, kiểm tra, thu giữ ba lô.
Kẹo với hơn 65 sản phẩm không rõ nguồn gốc, bao gồm bánh bông lan, bánh dẻo mochi và kẹo ice cream.
Các thế hệ người cao tuổi luôn là tấm gương sáng trong các phong trào cách mạng của Đảng, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đây là khẳng định của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an tại hội nghị toàn quốc biểu dương điển hình tiên tiến người cao tuổi trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc giai đoạn 2016-2021 được diễn ra vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội.
Qua 5 năm thực hiện chương trình phối hợp hành động trong công tác phòng chống tội phạm và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc giữa Bộ Công an và Hội người cao tuổi đã triển khai hiệu quả công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật.
Chủ động phòng ngừa, tích cực tham gia đấu tranh với các loại tội phạm và tệ nạn xã hội, cung cấp cho lực lượng công an trên 196.000 nguồn tin có giá trị, vận động người tham gia quản lý giáo dục, cảm hóa những người vi phạm pháp luật tại gia đình và cộng đồng dân cư.
qua năm năm thực hiện chương trình phối hợp hành động trong công tác phòng chống tội phạm và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc giữa bộ công an và hội người cao tuổi đã triển khai hiệu quả công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật tại gia đình và cộng đồng dân cư
Công an và Trung ương Hội người cao tuổi giai đoạn 2016-2021 đã tạo sự đồng thuận, thống nhất. Các mô hình câu lạc bộ người cao tuổi tự quản, tổ an ninh nhân dân phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội, bảo đảm an toàn giao thông đã góp phần quan trọng giữ gìn an ninh trật tự ở cơ sở.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, để phát huy vai trò người cao tuổi thực sự là vốn quý của dân tộc, là lực lượng quan trọng của đất nước, là rường cột của gia đình và xã hội Việt Nam.
Thời gian tới, lực lượng công an và hội người cao tuổi cần tiếp tục đổi mới nội dung, hình thức, chương trình phối hợp, tính sáng tạo, dân chủ của hội viên và nhân dân tham gia đảm bảo an ninh trật tự.

Sẽ có bước phát triển mới, là cơ sở quan trọng xây dựng thế trận lòng dân, thế trận an ninh nhân dân gắn với thế trận quốc phòng toàn dân trong sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao tặng kỷ niệm chương của Bộ Công an cho các cá nhân và trao tặng nhiều phần thưởng cao quý cho các điển hình tiên tiến người cao tuổi trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc giai đoạn.
Trước đó vào sáng nay, 139 điển hình tiên tiến người cao tuổi trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc giai đoạn 2016-2021 đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Xác định công tác đảm bảo an ninh trật tự phải gắn liền với phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc, nhiều năm qua, lực lượng công an và hội người cao tuổi các cấp thường xuyên ký kết các chương trình phối hợp hoạt động.
Thông qua những việc làm cụ thể, người cao tuổi đã phát huy vai trò tuổi cao.
Gương sáng, trở thành những tấm gương tiêu biểu, hạt nhân trong hoạt động phong trào ở cơ sở.
Thôn Sơn Trung, xã Bình Định, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình.
Một tổ liên gia tự quản về an ninh trật tự được xây dựng ở 11 khu dân cư.
Dưới sự điều hành của những người cao tuổi, các tổ liên gia tự quản đã phối hợp với lực lượng công an làm tốt công tác tuyên truyền chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Tình hình an ninh trật tự nhờ đó mà có nhiều chuyển biến tích cực.
Tội phạm cướp giật, trộm cắp tài sản, cố ý gây thương tích, gây rối trật tự công cộng không còn xảy ra.
Mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân được hòa giải ngay từ cơ sở. Cái tổ dân cư tự quản là có cái vai trò của người cao tuổi tham gia là tổ trưởng, tổ phó của cái tổ tự quản đó.
Đặc biệt là với cái tính tiền phong gương mẫu của người cao tuổi thì người cao tuổi đã nêu gương sáng trong cái việc là ứng xử trong gia đình rồi thì là trong cộng đồng dòng họ, để là những cái tấm gương cho các thế hệ khác là noi theo. Đấy, và đặc biệt là cái việc giữ gìn đoàn kết trong cái nội bộ dân cư. Đây cũng là một trong những cái nền tảng để phát huy cái sức mạnh toàn dân đối với phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Nhiều năm qua, lực lượng công an và hội người cao tuổi các cấp xây dựng và duy trì hiệu quả các mô hình điển hình về người cao tuổi trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Vận động các cụ còn khỏe mạnh, có uy tín, kinh nghiệm, tích cực tham gia công tác xã hội, làm nòng cốt trong hoạt động của các mô hình tự quản, tự phòng về an ninh trật tự. Gia đình, con cháu, dòng họ của mình không vi phạm pháp luật, là người có tuổi phối hợp và làm rất là tốt cái công tác này, nên là cũng đã góp phần cho cái việc giữ gìn.
Tóc đã bạc nhưng lòng nhiệt huyết của các cụ vẫn còn vẹn nguyên.
Không quản ngày đêm, luôn hăng hái tích cực tuyên truyền, vận động nhân dân chấp hành pháp luật.
Sự phối hợp hiệu quả giữa công an và người cao tuổi có uy tín đã khoác áo mới bình yên cho những địa bàn từng là điểm nóng, phức tạp về an ninh trật tự. Tôi nghĩ rằng thì là chỉ là trách nhiệm của một người đảng viên mà mình sống trong khu dân cư.
Thì mình cố gắng làm nào để cho cái khu vực mình đang ở cho nó yên tĩnh, bình an trong gia đình và bình an trong cụm dân cư, bình an trong tổ dân phố.
Còn sức khỏe là còn làm việc để giúp mọi người và xã hội.
Lớp người cao tuổi đã, đang và sẽ tiếp tục góp những nền móng vững chắc xây dựng một xã hội bình yên.
Năm 2020, sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy sẽ chỉ được sử dụng và có giá trị như giấy tờ, tài liệu xác nhận về cư trú đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Và bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2023, các cơ quan chức năng sẽ quản lý thông tin cư trú của người dân bằng dữ liệu điện tử có trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Để hiện thực hóa nội dung này, Bộ Công an đã ban hành kế hoạch mở cao điểm 90 ngày đêm nhằm đảm bảo hoàn thành những chỉ.
Tiêu triển khai luật cư trú năm hai nghìn hai mươi.
Trong đó, nhiệm vụ quan trọng nhất là bảo đảm dữ liệu dân cư đúng, đủ, sạch, sống qua công tác ra soát, phân loại công dân trên địa bàn.
Chưa được cấp thẻ căn cước công dân, xác lập lại số định danh cá nhân, hủy thẻ căn cước công dân gắn chip sai thông tin.
Và ngay sau đó, đồng loạt công an các địa phương đã bắt tay vào việc triển khai, hoàn thành mục tiêu theo chỉ đạo của Bộ Công an. Đến nay, đã có đơn vị về đích sớm trong đợt cao điểm này.
đến nay đã có đơn vị về đích sớm trong đợt cao điểm